Để liên kết bền vững, nhiều chuyên gia cho rằng cần phải có các hợp tác xã trong chuỗi giá trị này.
Bởi hợp tác xã với đầy đủ tư cách pháp nhân của mình sẽ đại diện cho nông dân ký kết các hợp đồng kinh tế với doanh nghiệp.
Đồng thời đứng ra giám sát quá trình sản xuất của nông dân, bảo đảm đúng yêu cầu của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, để tối giản chi phí cho các khâu trung gian, hợp tác xã sẽ là nơi cung cấp các dịch vụ đầu vào.
Như con giống, kỹ thuật vật tư phân bón và thu mua, bảo quản nông sản cho nông dân.
Các hộ có diện tích trồng măng tre lớn trong xã đã tập hợp lại, xin thành lập hợp tác xã.
Được sự hỗ trợ của Liên minh Hợp tác xã tỉnh, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Vào tháng 6 năm 2012, Hợp tác xã Kiên Thành được thành lập với 15 hộ thành viên và số vốn điều lệ trên 1 tỷ đồng.
Đầu tiên là hỗ trợ giống và phân bón cho bà con để chăm sóc cây măng tre Bát Độ này.
Hai là bao tiêu sản phẩm cho bà con nhân dân.
Về hình thức liên kết với công ty là hợp tác xã.
Ký hợp đồng kinh tế lâu dài với công ty theo từng giai đoạn.
Và ở hợp tác xã thì ký hợp đồng với từng hộ thành viên của hợp tác xã.
Cũng như là các tổ hợp tác của trong hợp tác xã để bao tiêu sản phẩm lâu dài cho bà con.
Nhờ tư vấn của Liên minh Hợp tác xã tỉnh, hợp tác xã đã chủ động điều chỉnh điều lệ.
Xây dựng lại phương án kinh doanh, ra soát bộ máy và thành viên.
Đến đầu năm 2014 đã tổ chức thành công đại hội thành viên.
Chuyển đổi hợp tác xã theo luật hợp tác xã năm 2013.
Có đủ tư cách pháp nhân, hoạt động theo mô hình mới.
Trách nhiệm của từng thành viên và ban quản trị được phân định rõ ràng.
Nên chất lượng sản phẩm của hợp tác xã được kiểm soát tốt, được bạn hàng đánh giá cao.
Vì vậy, công ty cổ phần Yên Thành đã ký kết hợp đồng bao tiêu toàn bộ sản phẩm đầu ra cho hợp tác xã.
Sau khi chuyển đổi theo luật mới của 2012 thì cái.
Hiệu quả hoạt động của hợp tác xã tăng lên theo từng năm.
Điển hình như năm nay là doanh thu của hợp tác xã tăng lên 6 tỷ.
Từ hiệu quả của chuỗi liên kết nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp.
Ngày càng có nhiều hộ dân xin vào hợp tác xã.
Sau 3 năm hoạt động, số thành viên của hợp tác xã đã tăng lên 25 hộ.
Trước khi chưa tham gia hợp tác xã thì thu nhập rất ít.
Vì mình tiêu thụ sản phẩm không có đầu ra.
Thế là bây giờ tham gia hợp tác xã.
Thì mang.
Măng mình thu mua, mình thu về mình có hợp tác xã thu mua.
Thì đầu ra mình không phải lo nữa.
Thu nhập cũng tăng lên ạ.
Tôi rất mong muốn hợp tác xã càng ngày càng phát triển.
Để giúp cho người dân chúng tôi có nhiều công ăn việc làm.
Với lại thu nhập tăng để đời sống khá hơn.
Để mở rộng quy mô kinh doanh.
Hợp tác xã thuê trên 5.000 m hai đất.
Để xây dựng nhà xưởng.
Lắp đặt dây chuyền máy bóc gỗ ván ép.
Liên kết với doanh nghiệp.
Lắp đặt hệ thống lò hấp sơ chế măng bát độ.
Và tinh dầu quế.
Đồng thời đầu tư trồng mới 30 hectare măng tre.
Cung ứng vật tư nông lâm nghiệp.
Cho trên 50% số hộ dân trồng măng trên địa bàn.
Có thể thấy.
Chuỗi liên kết giữa doanh nghiệp, hợp tác xã, nông dân được hình thành.
Sẽ mang lại lợi ích thiết thực cho các bên.
Giảm được khâu trung gian.
Câu chuyện liên kết của hợp tác xã với doanh nghiệp.
Tại tỉnh Hà Tĩnh.
Mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nơi mô hình liên kết nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp.
Phát triển mạnh nhất tỉnh.
Tại đây, mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Theo luật hợp tác xã 2012.
Được khuyến khích thành lập.
Và được hỗ trợ về pháp lý.
Cũng như các điều kiện cần thiết.
Để đứng ra đại diện cho nông dân.
Ký kết với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp chuyển giao con giống, kỹ thuật.
Cung cấp thức ăn chăn nuôi.
Cho các hợp tác xã và hộ dân.
Theo cam kết.
Và bao tiêu toàn bộ sản phẩm đầu ra.
Nhờ đó, các mô hình chăn nuôi liên kết.
Theo chuỗi giá trị giữa nông dân, hợp tác xã.
Và doanh nghiệp được hình thành.
Đầu tiên đó là mình.
Các cái vùng sản xuất.
Các cái khu chăn nuôi tập trung.
Để rồi là trên cơ sở đó.
Là các cái thành viên.
Các cái đơn vị.
Là kết nối với nhau.
Thành lập các hình thức tổ chức sản xuất.
Trên cơ sở bước đầu đó là thành lập tổ hợp tác.
Tạo cái môi trường.
Cho bà con.
Nhất là về cơ chế chính sách.
Như là về đất đai.
Về là vốn.
Rồi là về là khoa học công nghệ.
Để hướng dẫn bà con tổ chức liên kết với nhau.
Phát triển sản xuất.
Tỉnh đã có cái chủ trương là hình thành.
Quy hoạch các cái vùng chăn nuôi lợn này.
Tập trung quy mô lớn.
Có cái quy mô.
Con lợn nái cho đến một.
một hai trăm linh con trên một cơ sở
Và tỉnh đã hình thành.
Trao cho Tổng công ty Khoáng sản Thương mại.
Làm cái chủ đầu chuỗi.
Cho nên hiện nay trên Hà Tĩnh thì đã có đến.
Chục cái chuỗi mà chăn nuôi lợn nái.
Bước đầu đã hình thành và đi vào hoạt động.
Và các cái chuỗi này.
Thì đã cung cấp là hàng vạn cái con giống tốt.
Để cho các tổ hợp tác.
Hợp tác xã.
Là sản xuất chăn nuôi.
Mà mang lại hiệu quả cao.
Đây là mô hình nuôi lợn giống.
Của hợp tác xã Hoàng Châu.
Tại đây, mô hình liên kết giữa hợp tác xã.
Với công ty cổ phần chăn nuôi Michaco.
Thuộc Tổng công ty Khoáng sản và Thương mại Hà Tĩnh.
Được thực hiện rất bài bản.
Khi mới thành lập.
Hợp tác xã chủ yếu nuôi gia công cho công ty.
Tuy nhiên, khi được công ty.
Chuyển giao công nghệ sản xuất lợn giống.
Hợp tác xã đã nhanh chóng tiếp cận.
Và trở thành cơ sở cung ứng lợn giống.
Quy mô hàng nghìn con một năm.
Hiện nay, cùng với việc chăn nuôi lợn thịt.
Hợp tác xã còn đảm nhận.
Cung cấp lợn giống cho các thành viên.
Và các hộ dân trong vùng. Về phần liên kết với các hộ nông dân.
Lợn nuôi ra đến 20 ngày cày sửa xong đến 43 ngày là được công ty chuyển đi các cái trang.
Trại gia công của công ty khoáng sản chứ không rồi thì dân mà mua thì mình cũng bán một số ít thôi của các cái tổ.
Liên kết với doanh nghiệp theo chuỗi giá trị giúp cho hợp tác xã và người nông dân.
Yên tâm phát triển sản xuất.
Qua đó thúc đẩy các mô hình tổ hợp tác.
Được hình thành và nhân rộng.
Tạo tiền đề cho sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Bán lợn cho bà con là.
Trung bình mỗi con là khoảng tầm 10 kg. Giá.
Giá bán là 7 kg.
Thì bán là 1 triệu 350.
Thì là giá thấp hơn giá thị trường là 50.000 đồng.
Một con để làm động viên cho bà con.
Ngoài ra thì các cái số cân còn lại.
Thì chúng tôi bán với giá là 45.000 đồng.
Hiện tại bây giờ chúng tôi cung cấp hàng tháng.
Là được 400 con lợn.
Đến 500 con lợn cho các tổ hợp tác.
nhưng mà kế hoạch sang năm hai nghìn mười sáu
Thì chúng tôi sẽ tăng đàn lên.
Với quy mô là 600 con.
Để cung cấp cho các tổ hợp tác được khoảng tầm.
Trung bình mỗi tháng được 1.000 con.
Để thúc đẩy liên kết chuỗi giữa doanh nghiệp.
Hợp tác xã nông dân phát triển.
Những năm qua, tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều.
Cơ chế chính sách để đẩy mạnh kinh tế tập thể.
Nòng cốt là các hợp tác xã.
Trong đó chú trọng việc đẩy mạnh.
Các tổ hợp tác, hợp tác xã.
theo luật hợp tác xã hai nghìn mười hai
Và thu hút sự tham gia của doanh nghiệp.
Làm đầu kéo trong liên kết.
Với cách làm này đã giúp giảm bớt.
Gánh nặng chi phí trong sản xuất.
Giúp nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Góp phần thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Và phát triển bền vững. Thì chúng tôi cụ thể hóa các cái chính sách của Trung ương.
Ví dụ như chính sách về tuyên truyền.
Về hỗ trợ.
Đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Rồi hỗ trợ thành lập mới.
Hỗ trợ tiếp cận.
Cho các hợp tác xã.
Có đủ điều kiện.
Hoặc ví dụ như hỗ trợ.
Các hợp tác xã.
Về là thuê đất, giao đất.
Cấp giấy chứng quyền.
Chưa sử dụng đất cho là các hợp tác xã.
Chúng tôi hết sức quan tâm.
Đó là doanh nghiệp phải gắn.
Về sản xuất.
Chúng tôi hay gọi là sản xuất theo chuỗi giá trị.
Doanh nghiệp phải trở thành đầu kéo.
Để tham gia cùng hợp tác xã, cùng nông dân.
Và lúc đó thì mới có câu chuyện.
Tức là tiêu thụ sản phẩm cho nông dân được.
Sản xuất thì phải gắn thị trường.
Thị trường chính là quyết định sản xuất.
Đây là trung tâm sản xuất giống lợn chất lượng cao.
Của công ty cổ phần chăn nuôi Michaco.
Thuộc Tổng công ty Khoáng sản và Thương mại Hà Tĩnh.
Trên diện tích 18 hectare.
Tại xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Với tổng mức đầu tư 90 tỷ đồng.
Quy mô 1.200 lợn nái.
Đã tạo ra sản phẩm 24.000 lợn thương phẩm.
Và lợn hậu bị trên một năm.
Với các cơ chế và chính sách minh bạch.
Của tỉnh Hà Tĩnh.
Trong phát triển các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Đã giúp cho công ty có vùng nguyên liệu ổn định.
Việc liên kết giữa công ty với người dân.
Được thực hiện thuận lợi.
Giúp ngành chăn nuôi của tỉnh.
Phát triển theo hướng hiện đại, bền vững. Cái chuỗi liên kết về doanh nghiệp với các hợp tác xã và các hộ chăn nuôi thì doanh nghiệp chúng tôi thực hiện theo phương châm là doanh nghiệp mà thực sự đóng vai trò làm bà đỡ, thúc đẩy cho các cái chuỗi chăn nuôi này phát triển. Chúng tôi cung cấp con giống, cung cấp thức ăn, thuốc thú y và bao tiêu sản phẩm. Trong quá trình thực
Vấn đề này thì doanh nghiệp chúng tôi.
Luôn luôn bám sát với các hợp tác xã.
Để tư vấn kỹ thuật.
Và đồng thời chuyển giao công nghệ.
Kết quả đạt được.
Trong những năm qua.
Đối với người nông dân.
Các cái tổ hợp tác xã.
Có mức thu nhập từ 200 đến 350 triệu.
Trên một tổ hợp.
Thứ nhất là chúng tôi lấy giống của Michako.
Cũng như là công nghệ và kỹ thuật.
thứ ba là phối hợp với nhà máy xúc sản michaco
Để bao tiêu đầu ra cho bà con.
Còn đây là nhà máy chế biến súc sản Michaco.
Của Tổng công ty Khoáng sản và Thương mại Hà Tĩnh.
Toàn bộ lợn thịt của các hợp tác xã.
Và người dân.
Sau khi thu mua.
Sẽ được công ty đưa vào chế biến.
Thành các sản phẩm hoàn chỉnh tại đây.
Hiện nay những sản phẩm này.
Đã có mặt tại nhiều siêu thị lớn.
Ở khắp các tỉnh thành trong cả nước.
từ thực tế hoạt động
Từ thực tế hoạt động.
Của mô hình liên kết doanh nghiệp hợp tác xã nông dân.
Tại Hà Tĩnh cho thấy.
Đây là mô hình liên kết theo chuỗi giá trị bền vững.
Ở đó cả ba thành tố.
Là doanh nghiệp, hợp tác xã và người nông dân.
Đều được hưởng lợi.
Các khâu trung gian được loại bỏ.
Từ hiệu quả thực tế sản xuất.
Hiện nay các mô hình liên kết tại Hà Tĩnh.
Đã phát triển mạnh cả về số lượng.
Và quy mô sản xuất.
Năm 2011, toàn tỉnh chỉ mới có
Mô hình liên kết với doanh nghiệp.
Thì đến nay đã tăng lên con số 400.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Bài học lớn nhất mà tỉnh Hà Tĩnh.
Đúc rút được trong quá trình phát triển chuỗi liên kết.
Đó là thu hút các doanh nghiệp đầu kéo.
Tâm huyết với nông dân.
và sản xuất nông nghiệp.
Để hỗ trợ liên kết.
Tạo bứt phá đi lên.
Muốn có một cái nền nông nghiệp bền vững.
Cái thứ nhất, chúng ta phải tổ chức lại sản xuất.
Theo cái quy mô tập trung hàng hóa.
Với một cái.
Quy mô hàng hóa lớn.
Mà muốn vậy thì chúng ta phải tổ chức lại.
Sản xuất của nông dân.
Chứ không thể nào là 13,8 triệu hộ nhỏ lẻ.
Những miếng ruộng nhỏ lẻ thế.
Mà chúng ta có thể thành công được.
Một nền tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo hướng hàng hóa, theo hướng hiệu quả.
Mà bền vững.
Do vậy cái việc đầu tiên là khó nhất.
Là chúng ta phải tổ chức lại sản xuất.
theo quy mô hợp tác sản
Theo cái quy mô hợp.
Tác xã theo cái.
Gắn kết với.
Doanh nghiệp làm sao.
Hình thành những chuỗi sản phẩm, hình thành được những vùng nông nghiệp tập trung.
Có quy mô hàng hóa nhất định.
Trong phát triển sản xuất ở nông thôn.
Việc tổ chức lại các hợp tác xã.
Có vai trò vô cùng quan trọng.
Bởi trên thực tế, nơi nào tổ chức lại.
Thành công các hợp tác xã.
Theo luật hợp tác xã năm 2012.
Thì nơi đó sản xuất phát triển.
Hợp tác xã giữ được vai trò trụ đỡ.
Cho nông dân khi đứng ra cung ứng.
Dịch vụ nông nghiệp đầu vào, bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Từng bước giúp người nông dân.
Biết sản xuất có hiệu quả.
Theo nhu cầu thị trường.
Qua đó giúp người dân nâng cao thu nhập.
Và giảm nghèo bền vững.